Tôm càng đỏ có xuất xứ từ Trung Quốc xuất hiện tại Việt Nam đang dấy lên những lo ngại bởi loài sinh vật ngoại lai này được phát ra môi trường tự nhiên.
Sẽ là mối nguy hại cho môi trường và sản xuất nông nghiệp tại nước ta.
Hiện nước ta đã có đầy đủ chế tài xử phạt với các hành vi nuôi và tiêu thụ các loại tôm này và mức hình phạt cao nhất là có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Để làm rõ vấn đề này thì phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Lê Trần Nguyên Hùng.
Phó Vụ trưởng phụ trách Vụ Bảo tồn và Phát triển Nguồn lợi Thủy sản, Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân. Thưa ông, trước thực trạng loài tôm càng đỏ xuất hiện tại Việt Nam được dùng như là một loại thực phẩm để tiêu thụ thì Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã có công văn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố về việc là phải kiểm soát loài sinh vật ngoại lai này. Vậy xin ông cho biết là loài tôm càng đỏ thì có tác động như thế nào đối với môi trường cũng như là nền nông nghiệp của nước ta? Về mặt tập tính thì nó là một cái loài nó thích đào hang, thích ứng với lại mọi cái điều kiện về mặt thời tiết, khí hậu, dễ sinh sản.
Nó ăn tạp, phàm ăn, nó ăn các cái loài động thực vật, ăn thịt lẫn nhau và nó ăn những cây lúa, những cái búp non.
Nó gây hại đến cái loài bản địa và đặc biệt con tôm càng đỏ thì nó gây bệnh đối với lại các cái loài khác, đặc biệt là tôm.
Thì nó tác động rất là lớn đến hệ sinh thái, đến đê, đến điều.
Nếu mà chúng ta không có ngăn chặn kịp thời thì nó ảnh hưởng rất xấu đến cái đa dạng sinh học, đến cái nguồn lợi hải sản, đến cái sản xuất nông nghiệp của chúng ta.
Trước những tác hại của sinh vật ngoại lai này thì Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã và đang triển khai những cái giải pháp gì để có thể ngăn chặn cái sự phát triển và sự xuất hiện của loài tôm càng đỏ tại Việt Nam thưa ông?
Ngành nông nghiệp và cũng như ngành thủy sản chúng.
Tôi là Bộ trưởng cũng đã chỉ đạo.
Thứ nhất là phải tập trung các lực lượng, đặc biệt các lực lượng như hải quan, biên phòng, thị trường, thanh tra nông nghiệp là phải cùng vào cuộc để mà ngăn chặn kịp thời cái việc nhập lậu.
Khi mà đã vào thì ở địa phương phải có cái kế hoạch kiểm soát, có biện pháp để phòng ngừa, sau đó khoanh vùng, cô lập và tiêu diệt nó.
Các lực lượng thị trường phải tăng cường phối hợp với lại truyền thông tuyên truyền.
Cho người dân, cho những người buôn bán hải sản, rồi các cái nhà hàng hiểu được cái tác hại của các loài này.
Và những cái hành vi đó là trái với quy định.
Với cái hành vi mà nuôi và tiêu thụ loài tôm càng đỏ này thì chế tài xử phạt sẽ như thế nào thưa ông?
Thứ nhất là đối với lại cái sinh vật ngoại lai mà những hành vi vi phạm pháp luật liên quan thì đã được quy định tại.
Cái nghị định 155.
Về xử lý vi phạm trong bảo vệ môi trường.
Điều 246 của Bộ luật Hình sự 2015 cũng đã quy định cái chế tài xử phạt rất là nặng.
Có thể là mức phạt đối với hành chính thì từ 20 triệu cho đến gần 1 tỷ đồng.
Còn thậm chí là hình sự.
Một lần nữa xin cảm ơn ông.